Được ngành điện triển khai trong những năm qua. Đến cuối năm 2019, tổng chiều dài đường dây 500 kV là 8.496 km, tăng 2,2 lần so với năm 2010.
Chiều dài đường dây 220 110 kV tăng 1,9 lần so với năm 2009.
Các công trình lưới điện đưa vào vận hành đã nâng cao năng lực truyền tải, góp phần đáng kể trong việc bảo đảm cung cấp điện cho phụ tải và cải thiện chất lượng điện năng. Trong thời gian vừa qua thì cái nhu cầu điện, hạ tầng điện cho cái phát triển kinh tế xã hội của tỉnh thì đang.
Rất là lớn và chúng tôi xác định rằng là phải rất đồng hành đối với tập đoàn.
Khai công trình, song vẫn bảo đảm hài hòa lợi ích của người dân.